Chào mừng quý vị đã quay trở lại với tin tức COVID-19 mới nhất trên kênh YouTube Báo Sức Khỏe và Đời Sống, cơ quan ngôn luận của Bộ Y tế.
Trưa ngày 28 tháng 9, thông tin ca sĩ Phi Nhung đã trút hơi thở cuối cùng sau hơn một tháng điều trị COVID-19.
Khiến toàn thể đồng nghiệp và fan hâm mộ đều bàng hoàng xót xa.
Nhiều người bày tỏ sự lo lắng cho các con nuôi của Phi Nhung sau khi nữ ca sĩ qua đời.
Không ít người đặt câu hỏi rằng 23 người con mà Phi Nhung đang nuôi dưỡng tại nhà cũng như gửi ở chùa ở Bình Phước thì sẽ có số phận ra sao?
Hiện tại đã hé lộ thông tin về hai người sẽ thay ca sĩ Phi Nhung chăm lo cho 23 đứa trẻ mồ côi này.
Thông tin ca sĩ Phi Nhung qua đời sau thời gian chống chọi với Covid-19 khiến làng giải trí Việt không khỏi bàng hoàng.
Nhiều nghệ sĩ bày tỏ niềm thương tiếc cho giọng ca.
Ngay lúc này, khán giả rất lo lắng cho tình hình của các con Phi Nhung.
Phi Nhung có một cô con gái ruột và khi sinh thời, cô đã nhận 23 đứa trẻ khác làm con nuôi.
Mới đây, ca sĩ Chi Di Phương Trinh, vợ cũ của ca sĩ Bằng Kiều, là một trong những đồng nghiệp thân thiết với Phi Nhung.
Đã có những chia sẻ chính thức về việc nhận chăm lo cho các con nuôi của người em thân thiết.
Ca sĩ Chi Di Phương Trinh nói.
Mặc dù đã chuẩn bị tâm lý từ tuần trước.
nhưng tôi vẫn không thể nào chăm lo cho các con nuôi của người em thần thiết

Tôi lịm người khi nghe tin Phi Nhung đã ra đi.
Tôi luôn tự hào về em, về con người cũng như tiếng hát Phi Nhung mà tôi đã may mắn phát hiện cách đây 30 năm.
Được biết, chính Chi Di Phương Trinh là người phát hiện tài năng ca hát của Phi Nhung và dẫn dắt cô vào nghề.
Do vậy, tình cảm của Phi Nhung và vợ cũ Bằng Kiều như ruột thịt.
Chính vì thế, vợ cũ Bằng Kiều quyết định các con nuôi của Phi Nhung tôi sẽ lo.
Cụ thể khi nói về 23 đứa con nuôi.
Của cố ca sĩ Phi Nhung, Chi Di Phương Trinh nghẹn ngào.
Các con ơi, các con đừng lo.
Các con sẽ không bị bỏ rơi lần nữa đâu.
Cô sẽ phụ mẹ để lo tương lai cho các con.
Còn đối với con gái ruột Wendy của cố ca sĩ Phi Nhung.
Chi Di Phương Trinh yên tâm vì có người thân chăm lo ở bên Mỹ.
Riêng Wendy sẽ luôn được che chở bởi bà ngoại và các dì cậu như bao nhiêu năm qua gia đình đã từng.
Được biết, thời gian Phi Nhung nhiễm COVID-19.
Ca sĩ Chi Di Phương Trinh đã làm rất nhiều hoạt động ý nghĩa để cầu chúc cho cố ca sĩ chiến thắng bệnh tật.
Trong đó, Chi Di Phương Trinh đã sử dụng toàn bộ số tiền nhận được trong ngày sinh nhật để làm từ thiện dưới danh nghĩa Phi Nhung.
Trong tối ngày 28 tháng 9, tỷ phú Hoàng Kiều đã gửi lời tiễn biệt đến ca sĩ Phi Nhung.
Và thông báo sẽ nhận trách nhiệm hỗ trợ nuôi dưỡng 23 người con nuôi của cố ca sĩ.
Trên Facebook cá nhân, tỷ phú Hoàng Kiều viết: "Thành kính chia buồn cùng gia đình Phi Nhung."
Nguyện cầu cho hương linh Phi Nhung sớm về cõi vĩnh hằng.
Vô cùng thương tiếc, Phi Nhung đã ra đi để lại 23 con nuôi mồ côi.
Hoàng Kiều sẽ đứng ra giúp đỡ, tiếp tục nuôi nấng cho các em thành người.
Lúc sinh thời, cố ca sĩ Phi Nhung dành trọn tình yêu thương cho các con nuôi.
Và luôn cố gắng để các bé có cuộc sống tốt nhất.
Lời hứa chắc nịch của tỷ phú Hoàng Kiều rằng sẽ thay mặt nữ ca sĩ quá cố.
Để nuôi nấng các bé nên người, khiến nhiều khán giả xúc động.
Bên dưới bài viết, cộng đồng mạng đã đồng loạt gửi lời cảm ơn đến tỷ phú Hoàng Kiều.
Vì đã ra tay giúp đỡ để cố ca sĩ Phi Nhung phần nào được an yên nơi chín suối.
Tỷ phú Hoàng Kiều sinh năm 1944 tại Quảng Trị, Việt Nam, là một doanh nhân người Mỹ gốc Việt.
Ông từng là người giàu nhanh nhất trong top những tỷ phú mới nổi của Mỹ trong năm 2015.
Và giàu hơn tỷ phú Phạm Nhật Vượng.
Năm 2017, ông có tên trong top 400 tỷ phú giàu nhất thế giới.
Với tài sản khoảng 3 tỷ đô la Mỹ.
Tuy nhiên, vào năm 2019, theo danh sách tỷ phú được Forbes công bố.
Ông đã không còn là tỷ phú đô la Mỹ.
Ông Hoàng Kiều là một tỷ phú tự thân với lĩnh vực kinh doanh chính là dược phẩm.
Phần lớn tài sản của ông là cổ phần trong tập đoàn Shanghai RAAS Blood Product.
Niêm yết tại thị trường chứng khoán Trung Quốc.
Công ty của ông được thành lập vào năm 1992, chuyên sản xuất các loại huyết tương trong lĩnh vực y tế.
Lúc sinh thời, Phi Nhung được mọi người gọi với cái.
Tên thân thương là người mẹ đông con nhất showbiz.
Bởi ngoài con gái ruột Wendy Phạm, Phi Nhung còn có tới 23 người con nuôi.
Hầu hết những em nhỏ được Phi Nhung nhận nuôi đều là các bé có hoàn cảnh khó khăn.
Trong đó đa số là mồ côi mẹ.
Nữ ca sĩ từng chia sẻ rằng bản thân đã từng thiếu đi tình thương của cha của mẹ, mồ côi từ nhỏ.
Nên cô càng thấu hiểu và muốn cho các con có một cuộc sống hạnh phúc, nhận được tình yêu thương.
Trong số 23 người con nuôi, một số sống cùng nhà với cô.
Số còn lại sống ở chùa Phước Lạc, Bình Phước.
Tuy nhiên, điều xót xa là giờ đây, khi Phi Nhung qua đời.
Một lần nữa những em nhỏ này lại rơi vào hoàn cảnh mồ côi mẹ.
Wendy, con gái ruột của Phi Nhung từng chia sẻ.
Lý do đến nay nữ ca sĩ không có một người đàn ông bên cạnh là vì muốn dành tâm sức chăm lo cho các con.
Năm tôi mười mấy tuổi, mẹ bắt đầu nuôi mấy em nhỏ.
Có lần mẹ lên sân khấu và nói với khán giả rằng mẹ sẽ sống như vậy hoài.
Không lấy chồng và không sinh con.
Lúc đó tôi ngồi dưới, tự dưng tôi bật khóc và cảm thấy rất buồn.
Nhưng khi được chứng kiến tận mắt việc mẹ và các sư cô chăm sóc cho các em.
Tôi hiểu và không còn buồn nữa.
Tôi còn cảm thấy vui vì mẹ đang làm một việc rất tốt, con gái Phi Nhung chia sẻ.
Nhận nuôi nhiều em nhỏ, Phi Nhung cho biết mọi thứ đều do duyên, do ông trời sắp đặt.
Nói về lý do quyết định nhận nuôi nhiều con, Phi Nhung cho biết.
Cô đã từng chịu nhiều thiệt thòi khi trải qua tuổi thơ vất vả và cay đắng.
Chính những thiệt thòi thời thơ ấu khiến Phi Nhung muốn bù đắp cho các con của mình.
Cưu mang và nuôi 23 người con với nhiều hoàn cảnh, Phi Nhung muốn các con lớn lên như các bạn bè cùng trang lứa.
Và phải biết rằng các con không phải là những đứa bé bị bỏ rơi mà còn có mẹ, có gia đình, có anh chị em.
Cũng vì tình yêu thương lớn lao trên, ca sĩ Phi Nhung đã tự mình chăm sóc cho các con và không muốn lấy chồng nữa.
Phi Nhung bắt đầu nhận con nuôi trong lần đầu tiên nữ ca sĩ về nước biểu diễn vào năm 2009.
2 năm sau, trại trẻ mồ côi do Phi Nhung thành lập ra đời tại chùa Pháp Lạc, thuộc thôn Tân Phú, xã Bù Nho, huyện Bù Gia Mập, tỉnh Bình Phước.
Nơi đây, chị đã xây dựng nên một mái ấm nuôi dưỡng những đứa trẻ mồ côi trong những năm qua.
Đa số các bé ở đây đều có tinh thần bất ổn, nhưng với tình yêu thương, Phi Nhung vẫn nuôi nấng các bé như con ruột do chính mình đẻ ra.
Bởi cuộc sống của chúng bây giờ chính là hình ảnh những năm tháng xưa của chị và các em.
Thậm chí, chị còn nhờ chính quyền làm các thủ tục giấy tờ để các bé có thể đường đường chính chính mang họ Phạm của mình.
Để có đủ kinh phí hoạt động trại trẻ, Phi Nhung liên tục chạy show, tự giao bán CD khắp nơi, dành dụm tiền để xây chùa ở Bình Phước và nuôi đàn con nhỏ.
Việc làm xuất phát từ trái tim của Phi Nhung khiến nhiều người không khỏi xúc động.
Phi Nhung từng chia sẻ rằng chị và sư cô trong chùa.
Cùng nhau mua đất, trồng mì, làm hạt điều, mở quán ăn.
Việc gì có ích, có lợi cho các con mà vừa khả năng mình là tôi đều làm.
Không riêng gì biểu diễn trên sân khấu, tôi cũng đã mở tài khoản cho mỗi đứa trẻ, để sau này chúng lớn mình cũng già rồi.
Tài khoản đó sẽ là nguồn tài chính ổn định cho các con, nữ ca sĩ cho hay.
Thông tin từ tiến sĩ bác sĩ Trương Dương Tiền, trưởng khoa hồi sức cấp cứu khu D Bệnh viện Chợ Rẫy cho hay.
Bệnh nhân Phi Nhung, ca sĩ Phi Nhung.
Được chuyển đến khoa hồi sức cấp cứu khu D của bệnh viện lúc 21 h 33 phút ngày 26 tháng 8 năm 2021.
Trong tình trạng sốc, tụt huyết áp, thở máy.
Ngay khi nhập viện, bệnh nhân đã được lọc máu tích cực, tối ưu máy thở và theo dõi.
Đến ngày 5 tháng 9, tình trạng bệnh nhân có cải thiện tích cực, bệnh nhân tỉnh, hiểu và thực hiện được y lệnh của bác sĩ.
Ngày 7 tháng 9, sau khi hội trần, bệnh nhân được phẫu thuật màng phổi hai bên và đặt ECMO.
Tim phổi nhân tạo.
Sau can thiệp, tình trạng bệnh nhân có cải thiện lên.
Tuy nhiên, màng phổi bên phải của bệnh nhân vẫn tràn khí và chảy máu gì.
Vào ngày 24 tháng 9, ekip điều trị quyết định phẫu thuật để cầm máu và giải quyết tình trạng tràn khí màng phổi phải cho bệnh nhân.
Kết quả giải phẫu ghi nhận mô phổi trong phổi có hai kén bị vỡ, mô phổi đã bị hoại tử dài rác nhiều nơi.
Do đó, bác sĩ tiến hành cắt kén và cầm máu, nhưng tình trạng mô phổi bị đông đặc và hoại tử.
Khó cầm máu.
Ekip điều trị quyết định làm xẹp mô phổi phải để phổi nghỉ ngơi hơn một ngày mới bắt đầu cho thông khí trở lại.
Đến đêm ngày 27 tháng 9, bệnh nhân bắt đầu trở nặng và tụt huyết áp.
Các bác sĩ đã nỗ lực hồi sức cho bệnh nhân đến sáng ngày 28 tháng 9.
Đến trưa ngày 28 tháng 9, bệnh nhân bắt đầu yếu dần, tim đập rời rạc.
Các chỉ số sinh tồn giảm dần và đã trút hơi thở cuối cùng vào lúc 12 giờ 15 phút.
Thưa quý vị, những thông tin mới nhất liên quan đến biến chứng mới về dịch bệnh COVID-19.
Sẽ được báo Sức khỏe và Đời sống liên tục cập nhật.
Và quý vị hãy nhớ rằng liên tục cập nhật thông tin, lắng nghe cảnh báo từ Bộ Y tế và cơ quan chức năng.
Để bảo vệ chính bạn và cộng đồng.
Để xây dựng và phát triển kênh, chúng tôi rất mong nhận được những ý kiến đóng góp của tất cả cộng đồng.
Hãy like, subscribe, bấm chuông để theo dõi những video tiếp theo của báo Sức khỏe và Đời sống.
Cơ quan ngôn luận của Bộ Y tế các bạn nhé.
Còn bây giờ, xin kính chào tạm biệt và hẹn gặp lại.